Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết đã hoàn tất các thủ tục pháp lý và tiếp nhận đối tượng Võ Cao Quý sinh năm 2005.
Ngụ tại thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp để tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Được biết, Quý là đối tượng đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Truy nã đặc biệt về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Khoảng tháng 11 năm 2021, Quý cùng đồng bọn đã bắt giữ một bị hại ở huyện Cao Lãnh.
Để ép Gibi nhận nợ.
Tuy nhiên sau khi phạm tội, trong quá trình cơ quan công an đang tiến hành điều tra.
Thì đối tượng Quý đã bỏ trốn khỏi địa phương để trốn tránh sự trừng phạt của pháp luật.
Do đó ngày 27 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã đặc biệt đối với Quý về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Cùng với công tác truy nã thông qua các biện pháp nghiệp vụ, kế hoạch và người thân của Quý.
Công an huyện Cao Lãnh đã vận động đối tượng ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Đến ngày 7 tháng 2, Võ Cao Quý đã tự nguyện đến công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Để đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngay sau đó, công an huyện Cao Lãnh đã hoàn tất thủ tục pháp lý.
Bàn giao cho công an tỉnh Đồng Tháp để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Tại cơ quan công an, Quý khai trong thời gian bị truy nã đã trốn.
Ở huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An một thời gian trước khi ra đầu thú.
Kính thưa quý vị, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đơn vị vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc có sự tham gia của nhiều quý bà.
Hiện 10 đối tượng đang tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
10 đối tượng bị tạm giữ gồm Đinh Thị Xuân Lan, sinh năm 1963.
Nguyễn Thị Tâm sinh năm 1972, Nguyễn Thành Tuấn sinh năm 1975.
Huỳnh Thị Phương Anh, sinh năm 1969, Phạm Thị Thúy, sinh năm 1973.
Lương Thị Thơm, sinh năm 1958, Lương Thị Xuân Linh, sinh năm 1987.
Lương Thị Mai, sinh năm 1975, Lương Thị Xuân Anh, sinh năm 1981.
Cả chín người đều ngụ phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Và Võ Thị Phúc, sinh năm 1985, ngụ phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Trước đó vào chiều ngày 4 tháng 2 tức mùng 4 Tết, Công an thành phố Biên Hòa phát hiện.
Một tụ điểm đánh bạc ăn tiền dưới hình thức tài xỉu tại một bãi đất trống.
Ở khu phố 6 phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã tìm cách bỏ chạy.
Nhưng 21 đối tượng đã bị lực lượng công an nhanh chóng khống chế và bắt giữ.
Trên chiếu bạc, lực lượng công an thu giữ 5,6 triệu đồng, một bộ lắc tài xỉu.
Gồm một đĩa sứ màu trắng hình tròn, một nắp nhựa và bao hộp xí ngầu.
Sử dụng vào việc đánh bạc.
Qua đấu tranh, cơ quan công an xác định 10 đối tượng trên trực tiếp tham gia đánh bạc.
Nên đã tiến hành tạm giữ.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi buôn bán hàng cấm, pháo nổ, hai đối tượng Lê Khánh Hải, 22 tuổi.
Và Nguyễn Văn Thái, 26 tuổi, và cả hai trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai khởi tố để điều tra làm rõ.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, ngày 21 tháng 1, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
đã phát hiện Hải đang chuẩn bị bán 8 hộp pháo nổ và 10 viên pháo.
cho một đối tượng chưa rõ lai lịch tại khu phố Phước Mỹ, thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhân Trạch.
Khi bị bắt, Hải đã tự nguyện giao nộp công an một hộp pháo, tổng trọng lượng 15,3 kg pháo nổ.
Qua đấu tranh, Hải khai nhận số pháo trên Thái nhờ Hải mang bán với giá 13,6 triệu đồng.
Và trả cho Hải 1,6 triệu đồng tiền công và một hộp pháo để chúc mừng sinh nhật Hải.
Từ lời khai của Hải, cơ quan công an đã bắt Thái.
Hôm nay thứ hai ngày 7 tháng 2, tức là mùng 7 Tết, cũng là ngày mà cả nước.
Bước vào ngày làm việc đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thì các cơ quan công sở đã triển khai ngay các công việc hành chính.
Phục vụ nhân dân với 100% số lượng cán bộ viên chức và ghi nhận.
Tại Ủy ban Nhân dân phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức.
Sau buổi lễ chào cờ đầu năm mới, chị Trần Thị Mỹ Dung cũng như các đồng nghiệp khác.
Bắt tay ngay vào công việc tại trụ sở Ủy ban Nhân dân phường Hiệp Bình Chánh.
Thành phố Thủ Đức. Khác hẳn với tâm trạng của năm trước. Bước vào ngày làm việc.
Năm 2022 Nhâm Dần, chị Dung đang có tâm trạng vô cùng thoải mái.
Hào hứng bởi thành phố đã là vùng xanh Covid-19, cũng như tin vào khí thế của năm hổ.
Linh vật mạnh mẽ nhất trong 12 con giáp. Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, trở lại ngày làm việc đầu tiên cũng như là ngày khởi đầu năm mới, thì với tâm trạng thoải mái, luôn luôn sẵn sàng nhận những nhiệm vụ được phân công, luôn luôn sẵn sàng sẽ tiếp nhận.
Đón và làm thủ tục mở hàng đầu năm là một vị khách tới làm thủ tục đăng ký kết hôn.
Các cán bộ chuyên viên đã lập tức tiếp nhận và xử lý hồ sơ một cách nhanh nhất.
Có lẽ đây là tin vui đầu tiên, không chỉ riêng với công dân này, mà còn là niềm vui chung của.
Các cán bộ chuyên viên làm việc tại Ủy ban Nhân dân phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức.
Được giải quyết nhanh chóng, khác hẳn với suy nghĩ ngày đầu năm sẽ mất nhiều thời gian chờ đợi.
Khi làm thủ tục, cô gái này đã không giấu được cảm xúc.
Kính thưa quý vị, kể từ ngày 14 tháng 2 tới, cùng với cả nước, học sinh ở độ tuổi mầm non và tiểu học.
Sẽ được đến trường sau thời gian dài học trực tuyến do dịch Covid-19.
Và đây là độ tuổi mà chưa được tiêm chủng vaccine phòng Covid-19.
Vì vậy, để trẻ đến trường an toàn, phụ huynh cần hướng dẫn trẻ các biện pháp phòng ngừa dịch Covid-19.
5 tuần liên tiếp, thành phố Hồ Chí Minh là vùng xanh trên bản đồ Covid-19 của cả nước.
Người dân cả nước nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng vừa đón một cái Tết Nhâm Dần được đánh giá là an toàn.
Song song với niềm vui xuân mới, việc học sinh từ độ tuổi mầm non đến tiểu học được trở lại trường.
Đem lại nhiều cảm xúc cho cả phụ huynh và học sinh, đặc biệt là sau gần một năm trẻ phải học trực tuyến tại nhà.
Trong bối cảnh trẻ ở lứa tuổi mầm non, tiểu học chưa được tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Làm thế nào để đảm bảo an toàn cho trẻ đến trường là điều không ít phụ huynh băn khoăn.
Song song đó, phụ huynh cũng không nên trầm trọng hóa vấn đề khiến trẻ càng thêm lo lắng.
Mà chỉ để trẻ hiểu rằng đó là những kỹ năng, cách thức để bảo vệ bản thân.
Phải dạy cho trẻ.
Mang khẩu trang nhiều nhất có thể, rửa tay nhiều nhất có thể.
Thì nếu như vậy đó thì trẻ sẽ an toàn đến trường thôi.
Và chúng ta nhớ là không may trẻ là F1 hay là không may trẻ F0 bị lây từ nguồn nào đó.
Chúng ta cũng hết sức bình tĩnh, bởi vì phương pháp điều trị và cái sự diễn tiến của trẻ em hiện nay nó rất là lành tính.
Bên cạnh dạy kỹ năng phòng ngừa dịch cho trẻ, phụ huynh cũng cần chú trọng chế độ dinh dưỡng.
Bổ sung các thực phẩm giàu protein giúp cơ thể tăng sức đề kháng.
Giúp trẻ chống lại những virus gây bệnh.
Cùng với việc áp dụng các biện pháp phòng dịch của nhà trường, chế độ dinh dưỡng hợp lý và sự hiểu biết về dịch bệnh.
Trẻ sẽ an toàn khi đến trường sau thời gian dài chịu nhiều thiệt thòi do đại dịch.